Sáng 11 tháng 11, bác sĩ Nguyễn Đức Thuận, Giám đốc Sở Y tế Lâm Đồng cho biết, toàn tỉnh ghi nhận số ca nhiễm COVID-19 kỷ lục với 61 ca trong 24 giờ qua, cao nhất từ đầu dịch đến nay.
Riêng thành phố Đà Lạt ghi nhận 27 ca COVID-19 và phát hiện thêm 2 ổ dịch mới ở đường Ma Trang Sơn, phường 5 và Hùng Vương, phường 9.
Cụ thể, đến 7 giờ ngày 11 tháng 11, có 10 trên 12 huyện thành phố trong tỉnh ghi nhận tổng số 61 ca nhiễm COVID-19 mới.
Đà Lạt 27 ca, Đạ Tẻ 14 ca, Đơn Dương 10 ca, Lâm Hà 3 ca, Đức Trọng 2 ca. Các huyện Cát Tiên, Di Linh, Đạ Huoai, Lạc Dương và thành phố Bảo Lộc, mỗi địa phương thêm 1 ca nhiễm COVID-19 mới.
Tại thành phố Đà Lạt phát hiện ổ dịch ở hẻm Hùng Vương, phường 9 Đà Lạt với 13 bệnh nhân có dịch tễ về từ thành phố Hồ Chí Minh.
Được biết những người này đã được tiêm đủ 2 liều vaccine và có kết quả xét nghiệm âm tính trước khi đến Đà Lạt. Các ca này tự ý thức cách ly.
Tối 10 tháng 11, ngành y tế Đà Lạt đã đưa những người nhiễm COVID-19 đến Bệnh viện Nhi Lâm Đồng điều trị. Các ca F1 cũng được đưa đi cách ly tập trung phòng dịch COVID-19.
Cơ quan chức năng còn phát hiện thêm ổ dịch mới tại số 13 Ma Trang Sơn, phường Nam Đà Lạt với 6 bệnh nhân.
Liên quan ổ dịch số 2 trên 2 Khởi Nghĩa Bắc Sơn, có thêm 3 bệnh nhân mới và một trường hợp HDT nam 38 tuổi, ngụ 9 trên 6 Lữ Gia, phường 9 Đà Lạt.
Theo Sở Y tế Lâm Đồng, cả 10 trường hợp này được phát hiện tại cộng đồng, có yếu tố dịch tễ tiếp xúc với các trường hợp dương tính tại ổ dịch 32 Hùng Vương, phường 9 Đà Lạt, phát hiện vào ngày 8 tháng 11.
Tại ổ dịch công ty Trà Ngọc Duy có thêm một bệnh nhân, tại 48/1 Hùng Vương, phường 9 phát hiện thêm 2 ca nhiễm COVID-19, trong đó bệnh nhân LT, nam 38 tuổi, ngày 4 tháng 11 về từ Đồng Nai.
Ngoài ra còn có một trường hợp ngày 10 tháng 11 từ thành phố Hồ Chí Minh lên Đà Lạt qua khai báo y tế xét nghiệm kết quả dương tính với COVID-19.
Tại huyện Đạ Tẻ phát hiện thêm 14 bệnh nhân mới liên quan đến chuỗi lây nhiễm có yếu tố dịch tễ liên quan đến quán phở Quỳnh, tổ dân phố 5C thị trấn Đạ Tẻ.
Còn ở huyện Đơn Dương, cơ quan chức năng phát hiện thêm 8 bệnh nhân mới là các F1 liên quan đến ổ dịch tại thị trấn Dran, Đơn Dương đang cách ly tập trung.
Liên quan đến ổ dịch xã Đạ Ròn, Đơn Dương, có thêm bệnh nhân NTHN nữ 36 tuổi là F1 của công nhân công ty Đà Lạt Hasfarm đang cách ly tập trung.
Ngoài ra có một bệnh nhân nữ 20 tuổi có yếu tố dịch tễ về từ thành phố Hồ Chí Minh dương tính với COVID-19.
Ngày 10 tháng 11, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 quận Ba Đình, thành phố Hà Nội đã phát đi thông báo tìm người từng đến các địa điểm sau, nhanh chóng liên hệ với cơ quan y tế.
Từ ngày 24 tháng 10 đến ngày 7 tháng 11, từ 8 giờ đến 17 giờ tại công ty dầu khí sông Hồng, tòa nhà Tramvit số 177 Trần Duy Hưng.
Từ ngày 26 tháng 10 đến ngày 9 tháng 11, ô số 15 hàng cá D4, chợ Thành Công B.
Ngày 31 tháng 10, từ 7 giờ đến 9 giờ 30 tại Đại học Kiến trúc, từ 9 giờ 30 đến 10 giờ 30 tại quán phở 397 Trường Chinh, từ 15 giờ đến 16 giờ tại cửa hàng Circle K số 16 Văn Cao.
Ngày 1 tháng 11 đến ngày 6 tháng 11, từ 16 h 45 đến 17 h 45 trên tuyến xe buýt số 22A từ 115 Trần Duy Hưng về cửa Bắc.
Ngày ba tháng mười một, 6 giờ 30 đến 7 giờ, ngày 6 tháng 11, 7 giờ đến 7 giờ 30 tại chợ Ngọc Khánh. Ngày.
Mùng 4 tháng 11, từ 8 giờ đến 9 giờ tại Ngân hàng Nam Á Banh, 409 Kim Mã.
Từ ngày 5 tháng 11 đến ngày 9 tháng 11, quán bún phở tại số 24 ngõ 720 đường La Thành, phường Giảng Võ.
Cửa hàng bán đồ ăn sáng tại số 81 ngõ 678 đường La Thành, phường Giảng Võ.
Tất cả những người từng đến các địa điểm trên tự cách ly tại nhà và liên hệ ngay với trạm y tế gần nhất hoặc trung tâm y tế quận Ba Đình.
hoặc kiểm soát dịch bệnh theo số điện thoại hai trăm bốn mươi ba tám trăm bốn mươi ba hai trăm hai mươi ba
Hoặc gọi điện đến Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội theo số điện thoại 0969 082 115 hoặc số điện thoại.
CDC Hà Nội cũng yêu cầu tất cả người dân trên địa bàn Hà Nội khi có một trong các biểu hiện như.
Sốt, ho, đau họng, khó thở, đau người, mệt mỏi, ớn lạnh, giảm hoặc mất vị giác hoặc khứu giác.
Cần liên hệ ngay với trạm y tế phường, xã nơi lưu trú để được hướng dẫn và làm xét nghiệm SARS cov hai miễn phí nhằm phát hiện sớm nguy cơ.
Covid mười chín. Cộng dồn số f tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư tính từ ngày 29 tháng 4 đến nay là năm ba trăm hai.
Trong đó số f ghi nhận trong cộng đồng là 2 122 ca, số f là đối tượng đã được cách ly là 3 204 ca.
Xung quanh câu hỏi vì sao Hà Nội chưa cách ly F0, F1 tại nhà.
Bác sĩ Khổng Minh Tuấn, Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội cho biết.
Hà Nội chỉ tính đến cách ly tại nhà khi số lượng người cách ly gia tăng quá cao.
Bên cạnh đó, Hà Nội đặc thù đất chật người đông, không đảm bảo đủ an toàn khi cách ly tại nhà.
Do đó, f không nhẹ, không triệu chứng vẫn cần điều trị tập trung.
Theo báo cáo của Sở Y tế, Hà Nội có tổng cộng 42 cơ sở cách ly với 14.639 chỗ.
Tính đến ngày 2 tháng 11, thành phố đang cách ly tập trung 1.975 người tại 25 cơ sở đều là F1 nhập cảnh từ vùng dịch.
F điều trị tại cơ sở y tế. Trong đó 3.610 người đã ra viện, 618 người chuyển viện.
Trong khi đó, Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu, cố vấn cao cấp Trung tâm đáp ứng khẩn cấp sự kiện y tế công cộng Việt Nam Bộ Y tế nhận định.
Hà Nội nên tính tới phương án cách ly tại nhà sớm, không nên kiên trì cách ly tập trung, rút kinh nghiệm các tỉnh có dịch bùng phát mạnh thời gian vừa qua.
Nguyên nhân là thành phố liên tiếp xuất hiện các ổ dịch mới.
số ca nhiễm gia tăng trong một tuần
Trong một tuần trở lại đây, khi thực hiện thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
F1 tăng nhiều khi số f cao dẫn tới cơ sở cách ly tập trung hết chỗ.
Thêm vào đó, duy trì cách ly tập trung sẽ khiến các cơ sở bị quá tải, có nguy cơ lây nhiễm chéo.
Không chỉ vậy, cách ly F1 tại nhà giúp người bị cách ly đỡ tốn kém.
Người cách ly không bị ảnh hưởng nặng nề về tâm lý.
Nhiều nhà dân tại Hà Nội đã đủ điều kiện, đủ cơ sở vật chất để cách ly tại nhà.
Hệ thống y tế cơ sở và chính quyền từ thôn, xóm, tổ dân phố đủ năng lực có thể giám sát theo dõi người cách ly.
Trước số ca nhiễm tăng, Hà Nội đã thành lập 14 trạm y tế lưu động để ứng phó.
Theo ông Tuấn, các trạm y tế lưu động này được định hướng sẽ quản lý, điều trị f không triệu chứng tại nhà trong thời gian tới.
Tuy nhiên, thành phố chưa đưa ra mốc thời gian dự kiến hoạt động trạm y tế lưu động.
Quận huyện thị xã đã xây dựng phương án.
Quận Ba Đình diễn tập mô hình này tại phường Giảng Võ.
Vì sao trẻ em dễ lây nhiễm virus vi khuẩn đường hô hấp?
Theo thầy thuốc ưu tú, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Tiến Dũng, nguyên trưởng khoa nhi Bệnh viện Bạch Mai.
Trẻ em dễ mắc bệnh các đường hô hấp hơn người lớn do đặc điểm của lứa tuổi nhỏ ham chơi.
Vui đùa thỏa thích mà chưa có ý thức giữ gìn vệ sinh cơ thể.
Trong khi đường hô hấp chính là nơi mà nhiều mầm bệnh virus vi khuẩn dễ dàng xâm nhập khi trẻ hít thở.
Đối với trẻ em, do đặc điểm đường hô hấp ngắn và hẹp nên mầm bệnh cũng dễ lây lan nhanh hơn.
Đặc biệt là trẻ em ở bậc tiểu học, bệnh đường hô hấp thường xuyên tấn công hơn do hệ miễn dịch còn non nớt.
Nên sức đề kháng và khả năng miễn dịch kém.
Chính vì vậy, trẻ không đủ sức chống đỡ với sự tấn công của các mầm bệnh xâm nhập từ bên ngoài.
Chẳng hạn như trẻ em ở độ tuổi mẫu giáo, tiểu học vừa chơi đồ chơi trên đất bẩn rồi đưa tay lên miệng.
Hoặc ngoáy mũi là rất bình thường và vi khuẩn virus tấn công dễ dàng xâm nhập vào cơ thể.
Ngoài ra, các yếu tố môi trường như ô nhiễm môi trường, thay đổi thời tiết, độ ẩm không khí thấp.
Cũng là nguyên nhân ảnh hưởng đến đường hô hấp ở trẻ.
Cũng theo bác sĩ Dũng, ở trẻ nhỏ trong độ tuổi tới trường có hai nhóm bệnh chính mà trẻ thường mắc phải.
Là bệnh nhiễm trùng hô hấp cấp tính như viêm hô hấp trên, viêm mũi, viêm phổi, các bệnh dị ứng đường hô hấp.
Như viêm mũi dị ứng, viêm xoang dị ứng, hen suyễn, viêm họng, viêm tay giữa.
Đặc biệt, nếu thời tiết chuyển lạnh, giao mùa nhiệt độ thấp xuống cũng là điều kiện thuận lợi để trẻ em mắc bệnh cúm.
Bác sĩ Dũng lưu ý, viêm đường hô hấp trên nếu không chữa dứt điểm rất có khả năng chuyển thành viêm hô hấp dưới.
Viêm phế quản, viêm phổi, đặc biệt là dạng viêm phế quản phổi cấp tính.
Trẻ bị viêm đường hô hấp thường có sốt, ho, nhiều trẻ có thể sốt vừa hoặc sốt cao 39 đến 40 độ C.
Một số trường hợp trẻ viêm đường hô hấp kèm theo khó thở dẫn đến việc trẻ phải nghỉ học, ảnh hưởng nhiều đến sức khỏe sinh hoạt.
Phòng bệnh hơn chữa bệnh là bí quyết giúp cho cơ thể khỏe mạnh, để giúp hô hấp của trẻ luôn khỏe mạnh, giảm nguy cơ dịch bệnh tấn công.
Các chuyên gia cho biết các ông bố bà mẹ cần quan tâm đến những điều sau đây.
Thứ nhất, rửa tay là bắt buộc.
Rửa tay là việc không thể thiếu của vệ sinh tốt để loại bỏ vi trùng gây bệnh sau khi chơi bên ngoài hoặc khi tiếp xúc với nguồn lây bệnh.
Điều cần thiết là dạy trẻ rửa tay kỹ thật sạch bằng chất tẩy rửa, sát trùng, đặc biệt là sau khi sử dụng nhà vệ sinh.
Thường xuyên rửa với nước xà phòng và nếu không có nước xà phòng, hãy đảm bảo trẻ sử dụng dung dịch sát trùng tay có tối thiểu 60% cồn.
Cha mẹ cần phải hướng dẫn trẻ cách xoa dung dịch sát trùng tay khắp bàn tay rồi chà hai bàn tay với nhau cho đến khi khô.
Với trẻ dưới 6 tuổi, cha mẹ cần giám sát khi sử dụng dung dịch sát trùng tay, tránh trường hợp trẻ không ý thức được, sử dụng sai mục đích gây nguy hại đến sức khỏe.
Thứ hai, móng tay phải được cắt gọn gàng.
Bàn tay là nơi tiếp xúc với nhiều đồ vật, chính vì vậy móng tay là nơi sản sinh của vi khuẩn.
Nếu những lúc bàn tay chưa sạch, trẻ dễ dàng chuyển sang mắt, mũi và miệng.
Một trong những loại vi khuẩn phổ biến trong móng tay là Staphylococcus aureus, có thể gây nhiễm trùng da như mụn và là môi trường cho giun phát triển.
Tay không sạch, trẻ có thể sử dụng để ăn, mút ngón tay và có thể mở đường cho vi khuẩn xâm nhập vào miệng.
Do vậy, ngoài rửa tay, cha mẹ thường xuyên nhắc nhở trẻ cắt móng tay.
Với trẻ dưới 6 tuổi, cha mẹ nên cắt giúp bé và ngăn trẻ cắn móng tay có thể giúp giảm nguy cơ nhiễm bệnh đường hô hấp và truyền nhiễm.
Thứ ba, vệ sinh răng miệng.
Vệ sinh răng miệng đúng cách là một biện pháp hữu hiệu trợ giúp hệ hô hấp của trẻ tránh được bệnh truyền nhiễm tấn công.
Cha mẹ nên hướng dẫn, nhắc nhở trẻ chảy răng đúng cách và súc miệng bằng nước muối loãng trước khi đi ngủ và sáng dậy.
Cần lưu ý, nước muối phải pha loãng, mùa lạnh dùng nước muối ấm.
Theo nghiên cứu, việc súc miệng hàng ngày bằng nước muối loãng có tác dụng rõ rệt trong việc phòng các bệnh viêm đường hô hấp, nhất là viêm họng do virus, vi khuẩn.
Không chỉ vệ sinh răng miệng trước và sau khi ngủ, mà trước mỗi bữa ăn cũng cần lau miệng sạch sẽ, giảm sự xâm nhập mạnh của siêu vi trùng gây bệnh.
Thứ tư, vệ sinh mũi và dạy trẻ che miệng khi ho, hắt hơi.
Để phòng và làm giảm các triệu chứng của bệnh đường hô hấp trên, thường xuyên vệ sinh mũi cho trẻ.
Theo các nhà nghiên cứu, vệ sinh bằng nước muối sinh lý sau mỗi lần hoạt động cộng đồng, nhất là đường xá bụi bẩn, sẽ làm giảm số lần và mức độ viêm mũi trong năm ở cả người lớn và trẻ em.
Việc này hiệu quả và quan trọng với trẻ mắc các chứng sổ mũi, ngạt mũi do viêm xoang, viêm mũi vì giúp người bệnh giảm bớt tình trạng khó chịu, hỗ trợ quá trình điều trị bệnh.
Ngoài ra, cha mẹ cần phải dạy trẻ khi ho hắt hơi, cần phải che miệng và mặt, có thể sử dụng khăn tay hoặc khăn giấy.
Cần chú ý nên đeo khẩu trang khi ở nơi đông người.
Chiếc khẩu trang sẽ giúp hạn chế khói bụi, những hạt nước bọt li ti từ người xung quanh, phần nào bảo vệ bé khỏi nhiễm khuẩn. Thứ năm.
Giữ đồ chơi sạch sẽ và không dùng chung đồ cá nhân.
Đồ chơi của trẻ thường được mang theo mỗi khi tới trường cần vệ sinh sạch sẽ vì chúng có thể mang và lây nhiễm mầm bệnh.
Bên cạnh đó, cha mẹ cần dạy trẻ không dùng chung các đồ cá nhân như cốc, chai nước, khăn tay, kể cả ở nhà cũng như trường học.
Trên thực tế, trẻ nhỏ rất dễ trong việc dùng chung các đồ chơi, dễ chia sẻ các món ăn yêu thích, vì vậy cha mẹ cần hướng dẫn và nhắc nhở trẻ.
Tiêm vaccine phòng bệnh cho trẻ.
Do môi trường, dịch bệnh, sức đề kháng nên ai cũng có thể nhiễm các bệnh lý hô hấp như cúm, viêm mũi họng, hen suyễn, viêm phổi, viêm phế quản cùng với COVID-19.
Chính vì vậy, việc chủ động tiêm vaccine phòng bệnh là vô cùng cấp thiết.
Ngoài các loại vaccine trong chương trình tiêm chủng, có một số loại vaccine bố mẹ nên bổ sung thêm cho bé để ngăn ngừa bệnh hô hấp.
Trong đó phải kể đến tiêm phòng vaccine phòng cúm, vaccine phế cầu phòng tránh bệnh hô hấp do phế cầu gây ra, nhất là viêm phổi.
Lưu ý, không tiêm vaccine khi trẻ đang bị cúm, nghi ngờ cúm hoặc đang bị các bệnh nhiễm trùng khác.
Cần phải giữ ấm cho trẻ.
Giữ ấm đường thở cho trẻ là vô cùng quan trọng để hệ hô hấp được khỏe mạnh, nhất là trong mùa đông, bằng các biện pháp mặc ấm, giữ ấm cổ họng, đeo khẩu trang khi ra đường, đội mũ kín tai, ăn uống đồ nóng, ấm.
Đó là cách mẹ giúp bé giảm thiểu nguy cơ viêm đường hô hấp.
Cần lưu ý giấc ngủ của trẻ.
Sau một thời gian dài nghỉ ở nhà, các thói quen sinh hoạt ăn uống không được nề nếp khoa học nên trở lại trường học trẻ sẽ thay đổi và phải thích ứng.
Chính vì thế, cha mẹ cùng con phải lên lịch cho trẻ sinh hoạt ăn ngủ đúng giờ.
Buổi tối không cho trẻ chơi quá muộn, buổi sáng tập cho trẻ dậy trước 7 giờ, tránh cho trẻ ngủ dậy quá muộn, ăn sáng muộn, học cũng sẽ không tập trung, tinh thần uể oải.
Theo nghiên cứu, giấc ngủ đóng vai trò rất quan trọng trong việc giúp cơ thể nghỉ ngơi, phục hồi tái tạo năng lượng cho các hoạt động của cơ quan trong cơ thể.
Biệt là não bộ. Chính giấc ngủ sẽ làm giảm sự mệt mỏi, khôi phục sức lực đã mất, giữ cho tinh thần được cân bằng, bảo vệ đại não.
Vì thế làm cho tinh thần ổn định, cởi mở, có tác dụng khôi phục và tăng cường trí nhớ, nâng cao hiệu suất công việc, phòng chống bệnh tật.
Chính vì vậy, ở trẻ nhỏ việc ngủ đủ giấc giúp cho học tập tốt và có sức đề kháng chống lại bệnh tật.
Thứ chín, cần chú ý đến ăn uống. Để giữ cho hệ hô hấp cũng như cơ thể của trẻ thì không thể không nói đến dinh dưỡng.
Vì vậy, cho trẻ uống đủ nước, ăn đảm bảo đầy đủ 4 nhóm thực phẩm.
Tăng cường các thực phẩm giàu kẽm như thịt bò, tôm, cua, gan động vật, các loại ngũ cốc, bổ sung các loại rau củ, hoa quả chứa nhiều vitamin C, E giúp tăng cường hệ miễn dịch, tránh táo bón giúp nhuận tràng ở trẻ.
Các loại đậu và ngũ cốc nguyên cám, sữa chua cũng giúp tăng đề kháng cho trẻ.
Các loại trái cây họ cam quýt như bưởi, cam, chuối là những nguồn rất giàu vitamin C.
Uống thêm các loại nước ép khác cũng giúp tăng cường sức đề kháng trong mùa đông lạnh và dịch bệnh như hiện nay.